Tin bão khẩn cấp cơn bão số 1. Vào hồi 13 giờ ngày 1 tháng 7, vị trí tâm bão cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 310 km về phía đông đông nam, cách Quảng Ninh khoảng 640 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 103 đến 117 km một giờ, giật cấp 14, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 2 tháng 7, vị trí tâm bão trên vùng biển phía đông bán đảo Lôi Châu Trung Quốc, cách Quảng Ninh khoảng 207 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, 103 đến 133 km một giờ, giật cấp 15.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, phía Bắc vĩ tuyến 17 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến

Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Theo báo cáo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, tính đến 6 giờ 30 phút ngày 1 tháng 7 đã kiểm đếm hướng dẫn gần 60.000 tàu.
Và gần 270.000 người biết vị trí, hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh.
Trong đó còn hai tàu với 22 lao động đang hoạt động khu vực nguy hiểm gần tâm bão, cách từ 80 đến 100 hải lý.
Các tàu đã nhận được thông tin và đang di chuyển tránh trú.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa ban hành công điện số 18 CDQG gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân, trưởng ban chỉ huy các tỉnh thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Theo báo cáo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Tổng cục Thủy sản, hiện nay các tỉnh thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Còn có tàu cá đang hoạt động trong vùng nguy hiểm của bão trong 24 giờ tới.
Để đảm bảo an toàn tàu thuyền, tránh thiệt hại đáng tiếc, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các cơ quan chức năng.
Và chính quyền địa phương khẩn trương giả soát kiểm đếm các tàu đang trong khu vực nguy hiểm bằng mọi biện pháp thông báo.
Kêu gọi hướng dẫn các phương tiện tàu thuyền di chuyển thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm hoặc về nơi tránh trú.
Báo cáo công tác triển khai và kết quả thực hiện về ban chỉ đạo trước 6 giờ 30 phút và 17 giờ hàng ngày.
Để tổng hợp báo cáo Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng ban.
Đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân, trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố.
quan tâm chỉ đạo thực hiện